Liên quan đến vụ cháy lớn xảy ra vào rạng sáng nay trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời.
Nỗ lực suốt 3 giờ đồng hồ để khống chế đám cháy.
Và cho đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã xác định có 8 ngôi nhà bị ảnh hưởng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên INTV.
Theo người dân, vụ cháy xuất phát từ một cửa hàng kinh doanh xăm lốp.
Có địa chỉ 63 Nguyễn Hoàng.
Ngọn lửa bốc cao, nhanh chóng lan sang 8 ngôi nhà xung quanh.
Các cửa hàng này kinh doanh đồ ăn, thiết bị vệ sinh, cửa hàng chuyên về in ấn.
Khi lửa bùng phát, những người ở bên trong đã kịp chạy thoát ra ngoài.
Công an quận Nam Từ Liêm và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an Hà Nội điều 6 xe chữa cháy cùng 35 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Lúc đấy nó khoảng 2 giờ 20 phút đêm.
Mình đang ngồi xem bóng đá ở dưới, ở phòng dưới, nhà mình sát đây mà.
Mình có thấy mùi khét thì mình có đi kiểm tra nhà thì không thấy hiện tượng gì cả.
Thế thì mình lại quay vào mình ngồi, thì vừa ngồi thì càng lại thấy cái mùi khét nó lại càng ngày càng nhiều hơn ấy.
Thế mình ra ngoài mình mở cửa ra thì vừa mới mở cửa ra thì nghe tiếng nổ.
Tiếng nổ thì mình quay sang nhà bên cạnh thì thấy đang cháy.
Thì mình cũng trước đây thì mình có ở đây lâu rồi thì mình cũng nghĩ là có một nhân viên ở trong đấy.
Nhưng mà rất may là thời gian này là nhân viên không ở nữa.
Thì mình có gõ cửa nhưng mà cháy to quá không gõ được.
Thì mình cũng hô hào mọi người là gọi 114 cứu hộ.
Và chạy cùng mọi người.
Sang gõ cửa các nhà hàng xóm để họ tỉnh dậy ra ngoài.
Rất là may là cũng có kịp thời tất cả đây ra ngoài được hết.
Em thấy tiếng nổ ở bên này thì bắt đầu mẹ con em nằm ở đây bốn người này ở bên cạnh luôn.
Thế là thấy tiếng nổ, thế là mở cửa ra thì thấy cháy ở bên này, cháy lan sang nhà mình rồi.
Thế là mấy mẹ con thoát thân, không mang được cái gì, nhà cửa cháy hết rồi.
Lan nhanh lắm, cháy to lắm.
Những ngôi nhà ở đây chủ yếu là nhà cấp 4, nhà ở kết hợp với kinh doanh.
Vật liệu phần lớn là các chất dễ cháy.
Sau hơn 3 tiếng đồng hồ, ngọn lửa đã được khống chế.
Tất cả các anh là có nghĩa là dùng tất cả sức lực.
Và hai nữa là dùng tất cả các vòi chữa cháy.
Để nhanh chóng và kịp thời dập tắt cái đám cháy.
Đám cháy nó lan nhanh quá.
Hai nữa là sức lực cháy của nó mạnh quá cho nên là cũng hơi khó khăn cho các đồng chí chữa cháy.
Công an phường kết hợp cả đội phòng cháy cháy.
Dùng các biện pháp nghiệp vụ.
Một là phá cửa.
Dùng các bình xịt.
Và xe chữa cháy đến các đường ống nước.
Và đã tiếp cận được.
Không chế được đám cháy.
Đảm bảo an toàn.
Thiệt hại về người là chưa có.
Qua đây cũng cảnh báo đối với người dân.
Lâng cao ý thức về phòng cháy chữa cháy.
Nhất là trong mùa nắng nóng.
Đến thời điểm hiện tại.
Đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Người dân đang khắc phục sau sự cố.
Nguyên nhân đám cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vâng, thưa quý vị.
Và các bạn, chỉ trong vòng một tuần vừa qua.
Thì liên tiếp trên đường Nguyễn Hoàng.
Đã xảy ra hai đám cháy.
Và vụ cháy vào đêm ngày hôm qua đã gây thiệt hại rất lớn.
Về tài sản.
Cho người dân trên địa bàn.
May mắn rằng là không đến thời điểm hiện tại thì.
Không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên đây cũng là lời cảnh báo đối với người dân về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại chính ngôi nhà của mình.